Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều và tối nay ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh đã có mưa vừa đến mưa to.
Ở Thái Bình đã có gió giật cấp 6, ở Hoành Sơn có gió giật cấp 10, ở đảo Hòn Ngư gió giật cấp 7.
Hồi 20 giờ ngày 18 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 106,6 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km.
Trong tối và đêm nay 18 tháng 7, vùng tâm bão với sức gió mạnh cấp 8 giật cấp 10 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực ven biển các tỉnh từ Thái Bình đến Quảng Bình.
Sau đó bão sẽ đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão, ở vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp.
8, cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Trên đất liền các tỉnh từ Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh và Quảng Bình có gió mạnh dần lên cấp 6, tăng lên cấp 7, giật cấp 9.
Riêng Nam Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh có gió bão mạnh cấp 8, giật cấp 11.